Trước thông tin của một số cơ quan báo chí về việc nhũ đá trong hang động trên Vịnh Hạ Long bị đánh cắp.
Đoàn công tác liên ngành cùng Ban Quản lý Vịnh Hạ Long đã có chuyến đi kiểm tra thực tế tại các hang động.
Đoàn công tác liên ngành gồm đại diện Sở Văn hóa, Sở Thông tin Truyền thông, Sở Tài nguyên Môi trường.
Công an tỉnh Quảng Ninh và đại diện các cơ quan báo chí trên địa bàn tỉnh.
Đã tới kiểm tra tại một số hang động như Cặp La, Trinh Nữ.
Đoàn kiểm tra khẳng định không có việc chặt phá, cưa trộm nhũ đá thời gian gần đây.
Không có hiện tượng chặt phá nhũ đá ở trên vịnh Hạ Long. Tất cả các cái hoạt động mà măng nhũ đá ở trên vịnh đều được quản lý bảo vệ tốt. Thế và các cái hang động với gần 60 các hang động ở trên vịnh thì chúng tôi cũng đã đưa ra quản lý khai thác theo các cái nhóm khác nhau. Đối với lại 9 các cái hang động mà đang khai thác đón tiếp phục khách du lịch thì chúng tôi có lực lượng mà bảo vệ 24 trên 24 giờ. Ngoài ra thì gần 60 các hang động khác thì chúng tôi chia ra cho 4 trung tâm quản lý bảo tồn di sản.
Có lực lượng bảo vệ trực tiếp và có lực lượng phối hợp của đội kiểm tra xử lý vi phạm.
Cũng theo lời ông Phạm Đình Huỳnh, Phó trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long.
Có tình trạng thạch nhũ trong hang động bị ngư dân cưa mang về nhà.
Nhưng đã xảy ra trước năm 1995, sau đó ban quản lý mới được thành lập.
Khi Vịnh Hạ Long được công nhận là di sản thiên nhiên thế giới.
Thạch nhũ rất có giá trị đối với di sản.
Nhưng ít giá trị kinh tế trong việc lấy về làm hòn non bộ cũng như làm bể cá thủy sinh.
Ban quản lý Vịnh Hạ Long cũng đã xây dựng 80 cơ sở gồm doanh nghiệp, ngư dân làm cộng tác viên.
Đây là những kênh thông tin tốt, khi có hiện tượng lạ sẽ nhanh chóng phản hồi về Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Hiện có tổng số hơn 60 hang động nằm trên vịnh đều có hồ sơ và được ban quản lý vịnh giám sát chặt chẽ.